Thưa quý vị và các đồng chí, thực hiện nghiêm túc kịp thời các quan điểm nội dung chỉ đạo của Nghị quyết 12 của Bộ Chính trị, Đảng ủy Công an Trung ương.
Với sự quyết tâm cao, Công an tỉnh Điện Biên đã chủ động xây dựng kế hoạch đổi mới cách làm theo phương châm bám sát thực tiễn, giải quyết các vấn đề an ninh trật tự ngay từ cơ sở.
Đặc biệt trong những ngày tháng năm này, cả nước hướng về 70 năm chiến thắng lịch sử Điện Biên Phủ với bao cảm xúc tự hào và trân trọng những chiến công lịch sử hào hùng của dân tộc.
Lực lượng công an tỉnh Điện Biên đã và đang nêu cao tinh thần trách nhiệm, thực hiện tốt nhiệm vụ được giao, góp phần xây dựng lực lượng công an tỉnh Điện Biên trong sạch vững mạnh, xứng đáng là lực lượng vũ trang trung thành tuyệt đối với Đảng, với Tổ quốc và nhân dân.
Năm chiến thắng Điện Biên Phủ là thời điểm mà cả nước hướng về Điện Biên với hàng vạn du khách, nhân dân trong và ngoài nước.
Nước về với Điện Biên để tham quan du lịch và tham gia các sự kiện trên địa bàn. Công an tỉnh Điện Biên đã và đang nỗ lực khắc phục mọi khó khăn, phối hợp chặt chẽ với các bộ ban ngành trung ương và địa phương, các cục nghiệp vụ Bộ Công an tổ chức triển khai đồng bộ có hiệu quả các phương án kế hoạch bảo đảm an ninh, an toàn tuyệt đối các đại biểu khách mời trong nước và quốc tế cho ngày đại lễ được trọn vẹn.

Tạo môi trường an toàn lành mạnh, bảo đảm tuyệt đối an ninh trật tự lễ kỷ niệm, không để xảy ra bị động bất ngờ, sơ suất dù là nhỏ nhất.
Công an tỉnh Điện Biên đã quán triệt triển khai thực hiện nghiêm túc các nội dung chỉ đạo của lãnh đạo Bộ Công an, Tỉnh ủy, Ủy ban nhân dân tỉnh Điện Biên và các hướng dẫn nghiệp vụ của các cục nghiệp vụ liên quan.

Động hơn 20.000 lượt cán bộ chiến sĩ tham gia bảo vệ tuyệt đối an toàn 24 sự kiện trong khuôn khổ năm du lịch quốc gia. Mỗi cán bộ chiến sĩ Công an tỉnh Điện Biên luôn nêu cao tinh thần, ý thức kỷ luật, vượt nắng thắng mưa, nỗ lực vượt mọi khó khăn gian khổ, tích cực luyện tập, bảo đảm tuyệt đối an toàn và hoàn thành xuất sắc mọi nhiệm vụ được giao.
Công an tỉnh Điện Biên cần tiếp tục làm tốt công tác xây dựng, chỉnh đốn Đảng, quán triệt thực hiện nghiêm túc, hiệu quả.
Các chủ trương của Đảng, pháp luật của nhà nước về bảo vệ an ninh quốc gia, trật tự an toàn xã hội, đấu tranh phòng chống tội phạm, đảm bảo phương châm an ninh chủ động, giữ vững bên trong là chính, phòng ngừa từ sớm, từ xa nguy cơ, nhân tố có thể gây mất ổn định.
Trong bảo vệ an ninh trật tự và xây dựng lực lượng, không để xảy ra bị động bất ngờ.
Lực lượng công an phải hết sức phải chủ động nắm chắc tình hình, đánh giá, dự.
Báo được tình hình sát với thực tiễn, kịp thời phát hiện từ sớm, từ xa các cái nguy cơ tiềm ẩn liên quan đến an ninh trật tự và trật tự an toàn xã hội.
Nhằm giữ vững an ninh chính trị và trật tự an toàn xã hội trên địa bàn, nhiều năm qua, đội cảnh sát điều tra tội phạm về hình sự, kinh tế, ma túy công an huyện Mường Ảng.
Thường xuyên tập trung đánh mạnh, đánh trúng vào những đường dây chuyên gieo rắc cái chết trắng, đồng thời làm tốt công tác phòng ngừa, quản lý người sau cai nghiện, tái hòa nhập cộng đồng.
Và chuyển hóa triệt để các tụ điểm, điểm nóng phức tạp về mua bán, sử dụng trái phép chất ma túy.
Tập trung chỉ đạo anh em tức là thực hiện tốt các cái nhiệm vụ được giao. Thứ nhất là làm cái công tác tham mưu cho cấp ủy chính quyền địa phương thường xuyên mở các cái đợt cao điểm.
Huy động cả hệ thống chính trị từ huyện đến xã, các ban ngành đoàn thể, tức là tập trung giải quyết những cái vấn đề phức tạp về trật tự xã hội.
Xã Mường Đăng là một xã đặc biệt khó khăn của huyện Mường Ảng, tỉnh Điện Biên, có ba dân tộc anh em sinh sống gồm Thái, Mông và Kinh.
Để làm trong sạch địa bàn, công an xã tham mưu Ủy ban nhân dân xã tổ chức kiện toàn các tổ tự quản, xây dựng và nhân rộng các mô hình phòng chống tội phạm.
Tệ nạn xã hội và phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc. Từ đó nhiều mô hình mới được xây dựng và hoạt động hiệu quả, góp phần củng cố.
Nâng cao chất lượng hiệu quả các tổ chức quần chúng tham gia công tác bảo vệ an ninh trật tự ở cơ sở, đồng thời ngăn chặn, xử lý các hành vi vi phạm pháp luật.
Hóa giải các mâu thuẫn trong nội bộ nhân dân.
Trong 2 năm trở lại đây thì là hàng tuần là chúng tôi tổ chức giao ban giữa Đảng ủy, công an, quân sự và mặt trận Tổ quốc và đoàn thể.
Thứ nhất là chúng tôi để nắm bắt được cái mối quan hệ mật thiết trong công tác tuyên truyền, vận động nhân dân.
thứ hai là chúng tôi để nắm mắt được mối quan hệ thiết trong công tác tuyên truyền

Trật tự. Tuy nhiên, với sự nỗ lực của các cấp các ngành cũng như nhiều giải pháp quan trọng trong công tác đảm bảo an ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội của Công an tỉnh Điện Biên đã tạo sự chuyển biến rõ nét trong công tác đảm bảo an ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội trên địa bàn tỉnh. Chủ.

Cấp ủy, tổ chức Đảng các cấp trong Công an tỉnh Điện Biên đã phát huy vai trò trách nhiệm, tích cực tham mưu cấp ủy, chính quyền địa phương nhiều chủ trương giải pháp công tác lớn, giải quyết kịp thời những vấn đề nổi lên về an ninh trật tự, đấu tranh làm thất bại âm mưu hoạt động diễn biến hòa bình của các thế lực thù địch, đấu tranh có hiệu quả với các loại tội phạm và vi phạm pháp luật, giữ vững ổn định an ninh trật tự trên địa bàn.
Các đơn vị trong toàn lực lượng công an Điện Biên sẽ tiếp tục nỗ lực tập trung tổ chức thực hiện các nhóm nhiệm vụ, giải pháp trọng tâm đột phá nhằm bảo đảm và giữ vững an ninh trật tự trong mọi tình huống, xây dựng lực lượng công an tỉnh Điện Biên trong sạch vững mạnh, chính quy, tinh nhuệ, hiện đại, phục vụ hiệu quả nhiệm vụ phát triển kinh tế xã hội tại địa phương.
Chương trình Nghị quyết 12 tuần này xin được kết thúc tại đây.
Quý vị có thể xem lại các chương trình trên INTV Go.
Xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại trong các chương trình tiếp theo.